Ngư dân huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Vì tàu thuyền ra vào neo đậu tránh trú bão và sửa chữa mất an toàn.
Nguyên nhân là do nhiều luồng lạch trên sông Ngọn bị cát bồi lấp nặng.
Lòng sông bị lấn chiếm để nuôi trồng thủy hải sản trái phép.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trước khi bị cát bồi lấp và lấn chiếm nuôi trồng thủy sản.
Lạch sông Ngọn rộng hơn 150 m, dài 6 km, đủ độ sâu cho hơn 450 tàu cá.
Của ngư dân huyện Đông Hòa neo đậu tránh chú bão và sửa chữa sau mỗi chuyến biển.
Nay có khoảng 250 mét lòng sông đoạn qua xã Hòa Hiệp Nam đang bị cạn kiệt.
Gây mất an toàn cho tàu thuyền ra vào, nhất là khi thủy triều xuống. Cũng nhờ nhà nước hỗ trợ cho đóng được chiếc tàu 67, nhưng mà luồng lạch sông thì nó cạn quá, mà muốn đi tu sửa được lên ở Phú Yên này thì không có chỗ.
Lên chỗ Hùng Thi, cơ sở đóng tàu Hùng Thi thì nó cạn, không thể lên được, phải chạy đi xe, mà chạy đi xe thì kinh phí nó rất cao. Cho nên yêu cầu các ban ngành là làm sao mà để cho có cái chỗ mà lên xuống rồi tránh trú bão, rồi như một lần bão gió thì cũng bị ngay cảng đã chịu, cho nên cạn quá không chạy đâu được. Lòng sông ngày càng cạn kiệt, trong khi đó hàng chục hộ dân lấn chiếm mặt nước.
Để nuôi tôm, nuôi vẹm, khiến cho lòng sông có nơi chỉ còn rộng khoảng 10 mét.
Xử lý thực trạng trên, hàng năm huyện Đông Hòa phải bỏ kinh phí ra hơn 100 triệu đồng.
Để nạo vét và vận động người dân không lấn chiếm lòng sông.
Song đây cũng chỉ là giải pháp tình thế, không mang tính bền vững.
Dòng sông của thuộc của xã Hòa Hiệp Nam, bà con có số cũng nuôi vẹm.
Thì cái này Ủy ban huyện đã chỉ đạo cho Việt Nam tiến hành lập biên bản và tháo gỡ.
Thì cái này Hội Hiệp Nam cũng đã hứa là trong cái thời gian đến sẽ cố gắng là tháo gỡ cái vẹm này.
Để cho bà con ta đi thuận lợi hơn.
Theo nguyện vọng của ngư dân, chính quyền các cấp tỉnh Phú Yên cần sớm khơi thông luồng lạch.
Xử lý nghiêm thực trạng nuôi trồng thủy sản trái phép, bảo đảm cho tàu thuyền ra vào thuận lợi.
Phát triển dịch vụ hậu cần nghề cá và âu thuyền cho tàu thuyền neo đậu tránh trú bão an toàn.